Đến hiện tại thì các biện pháp cách ly xã hội đã được nới lỏng ở nhiều địa phương.
Các đơn vị sản xuất dịch vụ đang dần hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, đối với ngành du lịch, việc phục hồi vẫn còn khá khó khăn.
Dù dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới được xem là thời điểm vàng.
Để ngành du lịch có thể khởi động và tăng tốc.
Sau thời gian đóng cửa du lịch để phòng chống dịch bệnh.
Đến nay, nhiều địa phương đã cho phép các cơ sở kinh doanh du lịch đón khách trở lại.
Tuy nhiên, đa phần người dân vẫn không hào hứng với việc đi du lịch.
Tham quan vào thời điểm này do còn nhiều lo ngại.
Bởi vậy, tình trạng thưa khách, vắng khách đặt tour là điều dễ thấy ở nhiều đơn vị lữ hành. Đến thời điểm này là 27, 28 tháng 4 rồi, thì những cái lượng khách du lịch quay lại với cũng như là du lịch vẫn là một vấn đề có thể đáng lo lắng của tất cả đơn vị du lịch. Và với cái lịch trình và cũng như cái chương trình đã chạy của các đơn vị du lịch sau khi hết cách ly đấy, thì chúng tôi đã.
Một số khó khăn khác khiến việc du lịch dịp này chưa thể phục hồi.
Là do các phương tiện di chuyển giảm cả số lượng và số chuyến.
Ngoài ra, việc các điểm du lịch mới mở cửa trở lại cách đây ít ngày.
Đã khiến nhiều đơn vị lữ hành không kịp chuẩn bị cho các tour tuyến.
Hầu như là cái du lịch nội địa thì triển khai trở lại vào tháng 3.
Khi mà trước cái đợt, sau cái đợt dịch đợt 1, sau đó thì chững lại vào tháng 4.
Và bắt đầu khởi động lại.
Từ 30 tháng 4 trở đi, thế thì cũng cần có thời gian.
Và chúng tôi nghĩ là sẽ phục hồi rất nhanh.
Sau đó thì sẽ phát triển rất là nhanh chóng vào các tháng tiếp theo. 7.
Mặc dù các đơn vị lữ hành đều đang rất nỗ lực trong việc triển khai các gói kích cầu.
Tuy nhiên, tâm lý e ngại dịch bệnh cùng với những hạn chế về giao thông.
Sự đóng cửa của nhiều điểm tham quan đã khiến nhu cầu du khách trong dịp nghỉ lễ sắp tới không nhiều.
Có lẽ ngành du lịch vẫn cần thêm một thời gian nữa mới có thể tăng tốc và hồi phục.